Sở Giao thông Vận tải tp Hồ Chí Minh vừa đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố cho thí điểm lắp đặt máy bán nước giải khát tự động.
Có gắn camera tại các nhà chờ xe buýt trên địa bàn thành phố nhằm tăng tiện ích phục vụ khách đi xe buýt.
Theo đề xuất, một máy bán nước tự động sẽ lắp đặt ở một nhà chờ xe buýt.
Và vị trí lắp đặt ưu tiên gần trường học, bệnh viện.
Máy bán nước sẽ không bố trí ở mặt tiền các hộ kinh doanh, cơ quan hành chính.
Không ảnh hưởng đến tầm nhìn, các công trình hạ tầng hay trên mảng xanh.
Việc lắp đặt máy bán nước tự động nhằm tăng tiện ích phục vụ khách đi xe buýt.
Đồng thời dần thay đổi thói quen tiêu dùng tiền mặt của người dân.
Bước đầu sẽ thí điểm lắp 150 máy ở 150 nhà chờ xe buýt thuộc địa bàn 12 quận trong một năm.
Toàn bộ chi phí đầu tư do doanh nghiệp thực hiện.